Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào chiều ngày hôm nay, mùng 9 tháng 1 tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác thể thao công an nhân dân.
Lễ ra mắt và xuất quân của câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội.
Dự buổi lễ có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Sĩ Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên, đồng chí Hoàng Đạo Cương, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, cùng với lãnh đạo đại diện các bộ ngành.
Để chuẩn bị cho mùa giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia năm 2023, vừa qua, Bộ Công an đã quyết định chuyển giao câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân về Công an Hà Nội và đổi tên câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội thi đấu tại giải vô địch quốc gia.
Đồng thời đổi tên câu lạc bộ bóng đá Phố Hiến thành câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân thi đấu tại giải hạng nhất quốc gia với mục tiêu là câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội nằm trong nhóm các đội dẫn đầu của giải vô địch quốc gia.
Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân giành quyền thăng hạng vô địch quốc gia. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã dành nhiều sự quan tâm trong việc chỉ đạo đối với công tác thể thao nói chung và thể thao thành tích cao nói riêng, đặc biệt là bộ môn bóng đá chuyên nghiệp, với mong muốn câu lạc bộ bóng đá của Công an Hà Nội trở thành câu lạc bộ bóng đá mạnh của cả nước, trở lại vị thế vốn là niềm tự hào của lực lượng Công an Nhân dân những năm trước đây.
Các đơn vị của Bộ Công an tập trung chỉ đạo Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội, Câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân chuẩn bị lực lượng, các điều kiện đảm bảo thực hiện việc tổ chức, luyện tập, thi đấu đảm bảo chất lượng, chuyên môn đáp ứng yêu cầu đề ra.
Các đơn vị của Bộ phối hợp với Công an Hà Nội tiếp tục nghiên cứu chuyển đổi mô hình câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội, đảm bảo quy định của Liên đoàn bóng đá Việt Nam, đáp ứng được tình cảm của người hâm mộ cả nước và thủ đô.
Thứ ba, đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên quan tâm ủng hộ, tạo điều kiện về cơ chế, vật chất và tinh thần để hai câu lạc bộ bóng đá của ngành công an hoạt động hiệu quả, góp phần vào thành tích chung của thể thao địa phương.